Những năm qua, nhiều diện tích đất trồng trọt quanh khu lòng thủy điện Sơn La xảy ra tình trạng ngập nước.
Lãnh đạo địa phương đã linh động hướng người dân chuyển sang đánh bắt thủy sản bằng hình thức nuôi cá lồng.
Đây là hướng đi góp phần tạo việc làm và tăng thu nhập cho nhiều hộ gia đình không còn đất sản xuất.
Tuy nhiên, sau một vài năm khó khăn trong tiêu thụ sản phẩm.
Đang là bài toán cần các cấp chính quyền nơi đây sớm có hướng giải quyết.
Hôm nay nhà bà Lò Thị Qua ở bản Co Trạm, xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai thu hoạch lứa cá lăng đen thứ hai.
Kể từ khi chuyển sang nuôi cá lồng trong khu vực lòng hồ thủy điện Sơn La.
Lứa đầu nhà bà thu được 3 tấn, lãi 180 triệu đồng, lứa này ước chừng được gấp đôi.
Năm 2016, cùng với cá rô, chấm, nheo nuôi trong 36 lồng, gia đình thu được khoảng 500 triệu đồng.
Nhận thấy giá trị mang lại từ nuôi trồng thủy sản, gia đình bà Qua đang chuẩn bị xây lắp thêm.
Hướng tới đạt 150 lồng.
Cá. Không có lúa nương, không có ruộng nước, mua thóc mua gạo cũng từ bán cá.
Hiện giờ các nhà hàng lớn ở Sơn La, Điện Biên đang lấy cá nhà chúng tôi.
Tuy nhiên, gia đình đang dự tính phát triển đến 150 lồng trong năm nay.
Thì cũng rất lo lắng cái sản phẩm ra không có người mua.
Kể từ năm 2010, bằng nguồn vốn tái định cư tại huyện Quỳnh Nhai đã nhân rộng mô hình.
Từ vài hộ nuôi thí điểm cho đến nay đã có vài trăm hộ tham gia với hơn một.
Lồng cá. Với chi phí thấp nhưng cho năng suất và giá trị kinh tế cao, nuôi cá lồng đang là mơ ước.
Đổi đời cho nhiều hộ dân nơi đây. Ước tính năng suất bình quân mỗi lồng đạt từ 4 tới 5 tạ.
Trừ chi phí mỗi hộ cũng đạt từ 150 tới 200 triệu đồng một năm.
Đó là với hộ có số lượng lồng ở mức trung bình khoảng 10 lồng.
Tuy nhiên, khi số hộ tham gia nuôi cá lồng tăng lên, nguồn cung cấp lớn đến mức dư thừa đã dẫn.
Tới tình trạng cá bán ra không có đủ người mua hoặc người dân bị tiểu thương ép giá.
Trước tình hình đó, nhiều hộ dân đã lựa chọn mô hình tham gia hợp tác xã kiểu mới để giải quyết khó khăn. Hiện nay thì huyện cũng đang thực hiện cái chủ trương là kiến nghị với tỉnh là cho phép huyện Quỳnh Nhai thành lập cái liên hiệp hợp tác xã để làm cái đầu mối chính trong cái việc là giải quyết cũng như xây dựng kế hoạch sản xuất của các cái hợp tác xã để làm sao theo một cái chuỗi sản phẩm và qua đó để tiêu thụ cũng như là xây dựng cái thương hiệu cá sông Đà để mà giải quyết tốt cho cái việc mà các hợp tác xã và đặc biệt các hộ dân nuôi trồng thủy sản một cách ổn định và bền vững thì huyện đã thành lập cái tổ công tác hỗ trợ tư vấn.
Nuôi cá lồng đang cho thấy giá trị thiết thực trong tạo việc làm và tăng thu nhập cho nhiều hộ dân ở Sơn La.
Tuy nhiên, để người dân yên tâm phát triển sản xuất, chính quyền địa phương cũng nên chủ động và sát sao hơn nữa.
Trong việc liên kết các mối tiêu thụ sản phẩm lớn và ổn định.
Đồng thời cũng cần quy hoạch cụ thể, lâu dài số lượng và phạm vi nuôi trồng thủy sản trong khu vực lòng hồ thủy điện Sông Đà.
Bảo đảm việc phát triển đồng đều và bền vững.